Xin kính chào quý vị và các bạn.
Nhiễu động gió đông suy yếu, tuy nhiên từ đêm nay trở đi, các tỉnh ở miền Bắc lại chịu tác động của một vùng hội tụ gió di chuyển từ khu vực Thượng Lào sang.
Vì thế mà vùng núi các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ từ đêm nay sẽ có mưa rông rải rác.
Sang ngày mai thì mưa sẽ tăng cả về diện và lượng và lan ra toàn khu vực.
Vùng mưa lớn tập trung ở các tỉnh vùng núi với tổng lượng mưa là từ 70 150 mm, có nơi còn trên 200 mm.
Trong cơn rông có thể kèm theo lốc xét và gió giật mạnh.
Ngoài ra thì nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh ở miền núi, ngập úng cục bộ tại các vùng đô thị trũng thấp.
Vì thế mà người dân cần hết sức lưu ý.
Tương tự, tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ từ đêm nay sẽ có mưa rông.
Mưa xuất hiện trước tiên ở các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Điện Biên, Lào Cai.
Sau đó thì từ đêm mai mưa sẽ tăng mạnh và lan ra toàn khu vực.
Trong mưa rông có thể đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Bên cạnh đó, mưa lớn cũng khiến cho kết cấu đất bở nhão và yếu đi.
Nên nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Ở miền Trung, sau những ngày mưa bão kéo dài.
Thì từ hôm nay đến 2 ngày tới.
Tại các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến là tạnh giáo, ít mưa, ban ngày có nắng nhiều.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 24 đến 34 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi còn trên 35 độ và có nắng nóng cục bộ.
Tuy nhiên từ chiều tối ngày 19, mưa rông sẽ tăng trở lại.
Mưa xuất hiện tại khu vực ở phần phía Nam.
Sau đó thì sẽ lan dần lên phía Bắc.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt tại đây cũng giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 2 ngày tới.
Cũng chỉ có mưa vài nơi.
Nơi, ban ngày trời nắng với mức nhiệt cao nhất giao động là từ 31 đến 34 độ.
Sau đó cũng từ chiều tối ngày 19, mưa rông tại đây sẽ tăng cả về diện và lượng.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cũng cần đề cao cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc cũng như là gió giật mạnh.
Mưa lớn cũng khiến nền nhiệt trên khu vực giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên, do gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh trở lại.
Nên trong 3 ngày tới sẽ có mưa rào và rông.

Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Do mưa tăng nên nền nhiệt trên khu vực có xu hướng giảm.
Ngày hôm nay và ngày mai giao động là từ 20 đến 32 độ.
Và sau đó sẽ giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh.
Nên mưa rông thì cũng sẽ tăng ở trên diện rộng.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất.
Người dân các tỉnh ở phía Nam cũng cần lưu ý đề phòng.
Có lốc xoáy cũng như gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.
Nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng giảm.
trưa chiều mai giao động là từ ba mươi đến ba mươi ba độ